Tổng công ty Đường sắt Việt Nam trong việc chậm xử lý đình chỉ công tác cá nhân liên quan để xảy ra vụ việc và cho rằng đây là sự thể hiện không nghiêm khắc trong điều hành quản lý của đơn vị này. Trước những lỗ hổng trong quản lý an toàn đường sắt.
Người đứng đầu ngành giao thông vận tải cũng nghiêm túc nhìn nhận yếu kém.
Đặc biệt là chỉ rõ lỗ hổng an toàn trong quy trình tác nghiệp đường sắt.
Trong đó đáng chú ý là tuyến đường sắt Bắc Nam đi qua hàng loạt địa phương.
Nhưng hầu như không có sự phối hợp chặt chẽ.
Trong công tác bảo đảm an toàn giữa ngành đường sắt và các địa phương này.